văn phòng ủy ban nhân dân thành phố đề nghị
văn phòng hội đồng nhân dân thành phố sở ban ngành ủy ban nhân dân quận nguyện thị xã và các đơn vị trực tục thành phố
phối hợp triển khai chuyển đổi sử dụng chữ ký số chuyên dùng chính phủ
theo đó kể từ ngày hai mươi hai tháng năm năm hai nghìn mười chín đến ngày mười năm tháng sáu năm hai nghìn mười chín
Các cơ quan truyền thông, trong đó có VOV Giao thông rất nặng nề. Vì vậy, Phó Thủ tướng yêu cầu Đài Tiếng nói Việt Nam, VOV Giao thông làm tốt hơn sứ mệnh được giao, phủ sóng rộng rãi, tăng cường tương tác với người dân. Vừa qua, Văn phòng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã có công văn số 4565 VPHCTC về việc đẩy mạnh ứng dụng văn bản điện tử có chữ ký số chuyên dùng chính phủ. Thực hiện gửi.
Nhận văn bản điện tử có chữ ký số trên trục liên thông văn bản quốc gia và trong thành phố Hà Nội, Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị Văn phòng Hội đồng nhân dân thành phố, sở, ban, ngành, Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã và các đơn vị trực thuộc thành phố phối hợp triển khai chuyển đổi sử dụng chữ ký số chuyên dùng chính phủ. Theo đó,
Kể từ ngày 22 tháng 5 năm 2019 đến ngày 15 tháng 6 năm 2019, các cơ quan đơn vị thực hiện chuyển đổi sử dụng chữ ký số chuyên dùng chính phủ, thay thế chữ ký số chuyên dùng thành phố đối với hoạt động gửi, nhận văn bản điện tử trong thành phố. Từ ngày 10 tháng 6 năm 2019, Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố thực hiện gửi văn bản điện tử.
Có chữ ký số chuyên dùng chính phủ, không gửi văn bản giấy.
Trong giao dịch hành chính điện tử với các cơ quan, đơn vị trong thành phố.
Đối với Văn phòng Hội đồng nhân dân thành phố, các sở, ban, ngành, ủy ban nhân dân.
Các quận, huyện, thị xã và các đơn vị trực thuộc thành phố.
Tổ chức thực hiện gửi, nhận văn bản điện tử có chữ ký số chuyên dùng chính phủ.
Không gửi văn bản giấy trong giao dịch hành chính điện tử của thành phố.
từ ngày mười năm tháng sáu năm hai nghìn mười chín
Mới đây, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử Bộ Thông tin và Truyền thông.
Vừa gửi công văn đến các nhãn hàng, thương hiệu cảnh báo về tình trạng quảng cáo.
Của các nhãn hàng này xuất hiện trong những clip có nội dung vi phạm pháp luật.
cục phát thanh truyền hình và thông tin điện tử cho biết
Những thương hiệu lớn như A đây rồi của Vingroup, Samsung Việt Nam, Grab, FPT, Sun Group, Yamaha.
Shopee, VNG, Huawei Việt Nam đều đang quảng cáo những clip phản động.
Trong công văn của Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử nêu rõ.
Đầu năm 2017, Bộ Thông tin Truyền thông đã phát hiện tình trạng quảng cáo sản phẩm, dịch vụ.
Của nhiều doanh nghiệp trong và ngoài nước, kể cả một số thương hiệu toàn cầu.
Được gắn trong các video có nội dung xấu, phản động, vi phạm pháp luật Việt Nam.
Phát trên mạng xã hội YouTube thông qua dịch vụ quảng cáo của Google.
Đặc biệt, dòng tiền quảng cáo này lại được Google chia sẻ cho các đối tượng sản xuất clip xấu, phản động.
Vô hình chung gián tiếp tiếp tay cho các hoạt động chống phá nhà nước Việt Nam.
Đây là hành vi vi phạm nghiêm trọng các quy định pháp luật về quảng cáo.
Là nguy cơ đáng lo ngại và gây ảnh hưởng đến sự an toàn, uy tín của các thương hiệu, doanh nghiệp.
Trước tình hình đó, Bộ Thông tin Truyền thông đã gửi công văn cảnh báo tới các doanh nghiệp.
Đồng thời tổ chức làm việc với các doanh nghiệp và các đại lý quảng cáo, đại diện của Google.
Yêu cầu khắc phục triệt để tình trạng nêu trên.
Vì vậy, sau tháng 3 năm 2017, tình trạng gán quảng cáo trên các clip phản động đã tạm thời được khắc phục.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, qua theo dõi, rà soát thông tin trên mạng xã hội YouTube.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin điện tử nhận thấy tình trạng này đã và đang tái diễn trở lại.
Quảng cáo của các công ty đã bị gán vào các video có nội dung vi phạm pháp luật trên YouTube.
Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin điện tử yêu cầu các công ty và nhãn hàng.
Dừng ngay việc quảng cáo trong các video trên YouTube có nội dung xấu, phản động, chống phá Đảng và nhà nước.
Chủ động ra soát, kịp thời cảnh báo các đối tác cung cấp dịch vụ.
Nhằm đảm bảo hoạt động quảng cáo phù hợp với quy định của pháp luật.
các nhãn hàng và thương nghiệp vi phạm cũng phải báo cáo giải trình với cục trước ngày mười bảy tháng sáu năm hai nghìn mười chín
Thưa quý vị, trong thời đại bùng nổ của công nghệ thông tin và Internet,
Khái niệm chuyển đổi số đang ngày càng phổ biến trong doanh nghiệp.
Chuyển đổi số hiểu một cách đơn giản là áp dụng công nghệ vào tất cả các khía cạnh của doanh nghiệp.
Nếu hiệu quả thì hoạt động này.
Sẽ thay đổi toàn bộ cách thức mà doanh nghiệp hoạt động.
Tăng hiệu quả hợp tác, tối ưu hóa hiệu suất làm việc và mang lại nhiều giá trị cho khách hàng.
Với quy mô dân số xấp xỉ 95 triệu người, trong đó tỷ lệ sử dụng Internet chiếm hơn 60%.
Việt Nam là quốc gia đứng thứ 16 trên thế giới về số lượng người sử dụng Internet.
Bên cạnh đó, Việt Nam hiện được đánh giá là một trong những nước có hạ tầng mạng băng thông rộng.
Có chất lượng tốt nhất trong khu vực và không ngừng phát triển mạnh mẽ.
Đây chính là những yếu tố vô cùng thuận lợi để Việt Nam đẩy nhanh quá trình số hóa.
Chuyển đổi số trên phạm vi cả nước trong mọi lĩnh vực kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, bên cạnh những thuận lợi là không ít những khó khăn thách thức.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự sau của truyền hình nhân dân.
Để cùng tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Chuyển đổi số, Digital Transformation, là việc tích hợp công nghệ và kỹ thuật số.
Vào từng ngóc ngách trong quá trình hoạt động của tổ chức, doanh nghiệp.
Với mục tiêu chính là gia tăng hiệu quả vận hành, nâng cao sự hài lòng của khách hàng.
Và hơn nữa là tạo được lợi thế cạnh tranh trên thị trường.
Theo các nghiên cứu của Microsoft cho thấy, chuyển đổi số góp phần tích cực.
Giúp doanh nghiệp gia tăng năng suất lao động.
Điển hình năm 2018, tác động của chuyển đổi số tới tăng trưởng năng suất lao động.
Ở vào khoảng 15% và dự kiến đến năm 2020, con số này là 21.
Các số liệu của Microsoft cũng đã chỉ ra rằng trong vòng 3 năm nữa, 85%
Các công việc sẽ phải thay đổi.
Nhiều công việc đòi hỏi người lao động phải tự đào tạo để nâng cao kỹ năng số. 26.
Là công việc mới do chuyển đổi số mang lại.
Công việc sẽ biến mất trong tương lai.
Có thể nói rằng công nghệ số, chuyển đổi số, kinh tế số, kỷ nguyên số.
Là xu thế toàn cầu, là quá trình không thể đảo ngược.
Với quy mô dân số xấp xỉ 95 triệu người, xếp thứ 15 trên thế giới.
Trong đó tỷ lệ sử dụng internet chiếm hơn 60%.
Việt Nam là quốc gia đứng thứ 16 trên thế giới về số lượng người sử dụng Internet. Bên.
Với việc chính phủ đã và đang ban hành những chính sách ưu tiên tạo thuận lợi cho sự phát triển của kinh tế số.
Có thể thấy rằng chúng ta đang có nhiều thuận lợi để đẩy nhanh quá trình số hóa, chuyển đổi số trên mọi lĩnh vực.
Thuận lợi lớn nhất của chúng ta theo tôi là nằm ở cái hai điểm.
Cái thứ nhất là cái lực lượng lao động của Việt Nam rất là trẻ.
Và có cái năng lực thích ứng về mặt công nghệ rất là nhanh.
Cái tinh thần khởi nghiệp của cái giới trẻ của Việt Nam cũng rất là cao.
Cái điểm thứ hai là về mặt thị trường thì Việt Nam là có.
Cái quy mô thị trường lớn cũng như là cái tỷ lệ về phủ sóng internet và số người dùng internet.
Đặc biệt là trên các cái thiết bị di động thì chiếm tỷ lệ rất là cao.
Với một cái quy mô thị trường rất là lớn, trẻ và sức mua đang tăng.
Chúng ta đang là một cái nước thu nhập trung bình và có cái tốc độ về mặt về tăng trưởng GDP.
Cũng như là tốc độ tăng thu nhập khá là ổn định.
Sẽ mở ra một cái quy mô thị trường rất là lớn.
Đấy chính là một cái cơ hội kinh doanh rất là tốt cho doanh nghiệp Việt Nam.
Đây là những hình ảnh tại xưởng sản xuất bóng đèn LED của công ty cổ phần Rạng Đông.
Những dây chuyền sản xuất hiện đại, các cánh tay robot giờ đây thay thế thao tác của con người.
Chất lượng sản phẩm cũng được kiểm soát thông qua phần mềm.
Mọi dữ liệu về sản phẩm liên quan đến dây chuyền sản xuất, ngày, giờ, linh kiện.
Có thể dễ dàng truy xuất theo mã sản phẩm.
Trên cơ sở dữ liệu đã có trí tuệ nhân tạo sẽ phân tích và đưa ra kịch bản sản xuất.
Cảnh báo nguy cơ sản phẩm lỗi.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong sản xuất đã giúp công ty giảm bớt nhân công tại một số khâu.
Tăng năng suất lao động, tiết kiệm chi phí.
Được biết mỗi năm, Rạng Đông dành 2% doanh thu cho đầu tư thiết bị công nghệ, đầu tư phần cứng.
Đầu tư 20% lợi nhuận sau thuế cho phát triển khoa học công nghệ, đầu tư phần mềm.
Nhờ những nỗ lực về đổi mới công nghệ sản xuất, tư duy kinh doanh.
Nên doanh thu và thị phần của Rạng Đông vẫn đạt được sự tăng trưởng ổn định.
Năm 2018, công ty đạt 3.621 tỷ đồng doanh thu, tăng 10,7% so với năm 2017.
Thu nhập của công nhân viên chức đạt 13,7 triệu trên một người một tháng.
Tăng 6,2% so với năm hai nghìn mười.
Công ty cũng luôn được xếp hàng trong những top những doanh nghiệp niêm yết tốt nhất Việt Nam.
Và nằm trong top doanh nghiệp có chỉ số tài chính tốt nhất.
Từ 2011 thì công ty đã chủ trương thành lập trung tâm nghiên cứu và phát triển.
Để đầu tư trong lĩnh vực nghiên cứu và phát triển các công nghệ mới.
Và những cái đổi mới sáng tạo trong phát triển các sản phẩm chiếu sáng.
Qua đấy thì cũng nâng cao năng lực của chính.

Cũng như là cán bộ nhân viên trong quá trình sản xuất sản phẩm.
Để có thể đáp ứng được những yêu cầu ngày càng cao.
Và khắt khe đối với các thị trường xuất khẩu hiện nay công ty đang hướng tới.
Trong tương lai, tất cả các ngành nghề, lĩnh vực đều cần tới quá trình chuyển đổi số.
Vì vậy, một quốc gia muốn chuyển đổi số thành công.
Thì những doanh nghiệp công nghệ thông tin của quốc gia đó phải đi tiên phong.
CMC là một công ty công nghệ thông tin lớn tại Việt Nam.
Khi cung cấp các dịch vụ công nghệ đến đối tác.
Bản thân công ty này cũng phải thực hiện quá trình chuyển đổi số.
Bước đầu tiên là mình chuyển đổi tất cả những cái hoạt động, những cái tổ chức kinh doanh.
Chúng ta phải làm thế nào có thể số hóa được nó.
Trên cơ sở đó thì dần dần chúng tôi tích tụ được những cái năng lực số.
Tức là cái xử lý dữ liệu lớn.
Làm thế nào để mà tất cả những cái hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Đều diễn ra trên môi trường số.
Các cái tư vấn cũng như là các cái quyết định của doanh nghiệp.
Thì dựa trên cái việc phân tích dự báo của cái quá trình phân tích dự báo số.
Nền tảng số là các dữ liệu được thu thập chia sẻ trên môi trường số.
Gần đây là môi trường điện toán đám mây.
Đối với CMC và đối tác, các đơn vị cung cấp các dịch vụ nền tảng.
Cũng như các dịch vụ điện toán đám mây.
Việc chuyển đổi quá trình từ cung cấp sản phẩm sang các dịch vụ cho thuê.
Sẽ diễn ra ngày một nhiều và mạnh mẽ.
Bởi đó là một thị trường rộng lớn.
Để làm được việc cung cấp chuyển đổi số cho khách hàng.
Trong chiến lược 5 năm của mình.
CMC sẽ phải trở thành công ty số cung cấp các dịch vụ số.
CMC hiện nay đã chuẩn bị xong cái quá trình.
Để xây dựng cái hệ sinh thái số mà chúng tôi gọi là C-Open.
Đây là một cái hệ sinh thái hạ tầng nền tảng số.
Hệ sinh thái C-Open này sẽ giúp cho các khách hàng đối tác của chúng tôi.
Có thể liên kết, có thể chia sẻ.
Mà chúng tôi gọi là.
Hội tụ tinh hoa của thế giới.
Ở đó thì tất cả các cái thành viên của hệ sinh thái.
Được chia sẻ, được liên kết, được hợp tác.
Một cách bình đẳng, một cách cùng có lợi và cùng phát triển.
Có thể thấy rằng Việt Nam đang có rất nhiều thuận lợi.
Trong việc chuyển đổi số hướng tới quốc gia thông minh.
Tuy nhiên, bên cạnh những cơ hội từ chuyển đổi số.
Các tổ chức và doanh nghiệp Việt Nam sẽ phải đối mặt với nhiều thách thức.
Như là sự thiếu hụt nguồn nhân lực chất lượng cao.
Rào cản trong văn hóa doanh nghiệp.
Sự thiếu hụt của các báo cáo phân tích thông tin.
Tầm nhìn của nhà lãnh đạo.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp, tổ chức.
Cũng sẽ phải đối mặt với nhiều thách thức mới về an toàn thông tin.
Đó là việc bảo đảm các hệ thống dịch vụ hoạt động ổn định, chính xác.
Đồng thời bảo đảm an ninh trên môi trường mạng.
Bởi vì khi đã được số hóa.
Dữ liệu có thể được truy cập ở bất cứ đâu.
Có sự kết nối mạng internet.
Nên nguy cơ dữ liệu bị đánh cắp, bị truy cập.
Bởi các bên không có quyền sử dụng là rất lớn.
Trong những cái vấn đề mà cần phải đặc biệt quan tâm.
Trong cái bước chuyển đổi số đấy là cái.
An toàn trong chuyển đổi số.
Tôi nghĩ rằng là đã đến lúc thì.
Chúng ta cần phải đưa vào một cái.
Một cái yếu tố nữa trong cả.
Vấn đề chuyển đổi số đấy là an toàn.
Cho một quốc gia số.
Trong vài năm vừa rồi thì chúng ta nhìn thấy rất.
Các cái thách thức rất là lớn về mặt về.
An ninh mạng và an toàn thông tin.
Các chuyên gia cho rằng để quá trình chuyển đổi số.
Đạt được những thành công nhất định.
Thì cần phải giải quyết nhiều vấn đề liên quan.
Pháp lý, an toàn, an ninh mạng.
Sự thiếu hụt nguồn nhân lực ICT có chất lượng cao.
Nếu như muốn đặt tham vọng.
Phát triển thì doanh nghiệp Việt Nam phải đặt.
Cái mở rộng thị trường ra.
Khu vực và thế giới nữa.
Và như thế là đối tượng khách hàng đấy không phải là.
Chỉ riêng người Việt Nam mà cả đối với.
Ở các cái thị trường khác.
Những cái thị trường này đều có các cái yêu cầu.
Chuẩn mực rất là cao trong các.
Việc về bảo vệ lợi ích cho khách hàng.
Thế thì tôi nghĩ rằng là doanh nghiệp Việt Nam.
Trước hết là cần phải có.
Một cái chính sách bảo vệ khách hàng tốt đã.
Đầu tiên là các cái vấn đề về.
An toàn thông tin cho khách hàng.
Bảo vệ các cái quyền lợi cũng như là tôn trọng.
Cái quyền riêng tư cho khách hàng.
Ở trên môi trường số.
Cái thứ hai là để hạn chế.
Các cái tranh chấp ở.
Có thể xảy ra về mặt thương mại.
Ở trên môi trường đấy thì các cái.
Chuẩn mực, các cái vấn đề về.
Pháp lý cũng cần phải được đặc biệt quan tâm.
trong năm hai nghìn mười chín
Chính phủ cũng đã giao Bộ Thông tin.
Truyền thông xây dựng đề án chuyển đổi số quốc gia.
Trong đó nêu rõ tầm nhìn, mục tiêu.
Các định hướng cụ thể, kinh nghiệm.
Từ các quốc gia trên thế giới và bằng cách nào.
Để đẩy nhanh quá trình số hóa, chuyển đổi số.
Trên phạm vi cả nước trong mọi lĩnh vực.
Kinh tế xã hội. Đây cũng chính là.
Cơ hội lớn để các doanh nghiệp nói chung.
Và các doanh nghiệp viễn thông và công nghệ thông tin.
Xây dựng cho mình phương án đầu tư chiến lược.
Để nắm lấy cơ hội và tận dụng ưu thế.
Về công nghệ nhằm thúc đẩy phát triển sản xuất.
Đổi mới sáng tạo, nâng cao năng lực.
Cạnh tranh, tạo đà đột phá để chuyển đổi số.
Mạnh mẽ và cho cả hệ sinh thái.
Của nền kinh tế số phát triển.
Chương trình Chuyển động truyền thông tuần này.
Của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong chương trình tuần sau.